Kính chào quý vị và các bạn. Chào mừng quý vị đã quay trở lại với tin tức COVID-19 mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Mới đây, thông tin mới nhất chúng tôi nhận được về tình hình dịch COVID-19 tại Hà Nội vào sáng nay ngày 3 tháng 9.
Sở Y tế Hà Nội sáng ngày 3 tháng 9 cho biết, 12 giờ qua thành phố ghi nhận 13 bệnh nhân COVID-19 mới, trong đó 1 ca tại cộng đồng, 11 ca tại khu cách ly và 1 ca tại khu vực phong tỏa.
Trường hợp dương tính phát hiện qua sàng lọc người ho sốt cộng đồng là chị NTTM, 32 tuổi, ở 32/76 An Dương, Yên Phụ, quận Tây Hồ.
Chị làm nghề bán hàng online, ngày 28 tháng 8 xuất hiện ho sốt, đau họng.
Ngày 1 tháng 9, chị khai báo với trạm y tế được lấy mẫu xét nghiệm và có kết quả dương tính ngày hai.
chị làm nghề bán hàng online ngày một tháng chín chị khai báo với trạm y tế được lấy môn
chị làm nghề bán hàng online ngày một tháng chín chị khai báo với trạm y tế được lấy môn
Số mắc là đối tượng đã được cách ly có 1.825 ca.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19 sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật.
Và quý vị hãy nhớ rằng, trong hoàn cảnh này, cập nhật liên tục thông tin, lắng nghe cảnh báo từ Bộ Y tế và cơ quan chức năng để bảo vệ chính bạn và cộng đồng.
Để xây dựng và phát triển kênh, chúng tôi rất mong nhận được những ý kiến đóng góp của tất cả cộng đồng.
Hãy bấm like, subscribe, bấm chuông để theo dõi những video tiếp theo của báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của.
Xin chào và hẹn gặp lại ở những video tiếp theo về tin tức COVID-19.